Tháng Giêng là thời điểm nhiều người có xu hướng lựa chọn các thực phẩm ăn chay với mong muốn cầu cho cả năm được an lành.
Để tâm tính ôn hòa, bình lặng mà đón một năm mới với nhiều bất ngờ và an lành.
Lựa chọn lên chùa ăn chay hay ăn chay ngay cả trong những bữa ăn hàng ngày là tùy thuộc vào thói quen hay điều kiện của từng người.
Một số cửa hàng bán thực phẩm ăn chay cho biết lượng thực phẩm bán ra vào thời điểm đầu năm tăng đáng kể.
Tuy nhiên, người dân cũng cần lưu ý lựa chọn thực phẩm ăn chay sạch và có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng để ăn chay hợp lý và bảo đảm sức khỏe.
Chủ cửa hàng này cho biết, năm nào cứ đến tháng Giêng hoặc tháng 7 âm lịch thì số lượng thức ăn chay bán ra lại gia tăng nhiều hơn.
Bởi một số người dân có xu hướng lựa chọn thức ăn chay để dùng vì nhiều lý do khác nhau.
Tháng Giêng, tháng 7, bán đắt nhất là tháng Giêng, tháng 7, tháng 10 là tháng ăn chay.
Tại vì cái tháng đó là người ta thường ăn chay.
Những cái mặt hàng như là sườn non nè, những cái thức ăn khô chay, rồi thức ăn nước chay, rồi như chả lụa chay, hem chay.
Nhiều người ăn chay vì cho rằng điều đó sẽ giúp thanh lọc cơ thể, hay đơn giản ăn chay là để tâm được thanh tịnh.
Dự định là ăn chay tại Núi Bà.
Tại vì em tới chùa thì mình ăn cơm chay mà rồi mình làm từ thiện thì em thấy nó có ý nghĩa hơn.
Có ăn cơm chay ở đây.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, cơ quan chức năng đã liên tiếp phát hiện.
Và xử lý khá nhiều cơ sở sản xuất, kinh doanh thực phẩm chay bẩn, có chứa hóa chất bảo quản, chất định hình gây hại nên người dân cần hết sức lưu ý để bảo vệ sức khỏe.
Chúng ta lựa chọn các cái thực phẩm ăn chay đã được chế biến sẵn mà nó có quá nhiều màu sắc, nó quá nhiều cái mùi vị khác nhau.
Và nó cũng quá nhiều các cái loại gia vị mà chúng ta không hề nhìn thấy gia vị.
Ví dụ như thế này, mình ăn một cái miếng nào đấy, ví dụ như là chả cá.
Mình thấy rõ ràng là có vị tỏi nhưng mình không hề nhìn thấy một cái tép tỏi hoặc là một cái mảnh tỏi.
Nào ở trong đấy thì mình phải đặt câu hỏi về việc là liệu đã thật sự là an toàn cho sức khỏe của mình hay không.
Việc thứ hai là chúng ta sẽ nhìn cái nhà sản xuất.
Nếu mà có nhãn mác bao bì, có xuất xứ hàng hóa, có nhà sản xuất và nhà sản xuất có thương hiệu thì chúng ta có thể yên tâm phần nào trong cái quá trình sử dụng.